Một người dân tại khu vực kênh số 9 thuộc xã Mỹ Hạnh Bắc, tỉnh Long An phát hiện một xác người nằm sát bờ kênh.